Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra kết luận hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố, đồng thời mở rộng điều tra vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Và ngay lúc này, tại trụ sở chính của tập đoàn AIC Group ở tầng 19 Lotte Center, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, lực lượng chức năng đang tiến hành công tác khám xét. Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có những ghi nhận bước đầu.
Đúng 18 h ngày 29 tháng 4.
Đại diện cơ quan Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu, Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân đã tiến hành công bố các quyết định phê duyệt lệnh khám xét, đồng thời tổ chức việc khám xét tại trụ sở chính của AIC Group.
Cơ quan chức năng đã tiến hành thu giữ nhiều tài liệu quan trọng cùng nhiều trang thiết bị, máy tính phục vụ quá trình điều tra làm rõ những vi phạm của tập đoàn AIC Group. Hiện công tác khám xét vẫn đang được tiến hành.
Và thông tin chi tiết về vụ việc này chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin Nhật ký an ninh phát sóng vào lúc 22 giờ ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng chú ý theo dõi. Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác. Ngày hôm nay,
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau đã bắt tạm giam Hồ Hoàn Kiếm, giám đốc và Trương Công Long, nguyên phó giám đốc Ban Quản lý Dự án Khu đô thị Đông Bắc về hành vi vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Theo điều tra ban đầu, trong quá trình quản lý, điều hành dự án đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật, khu hành chính và công trình công cộng cửa ngõ Đông Bắc, hai bị can thực hiện không đúng các quy định về nguyên tắc, trình tự thủ tục bồi thường, hỗ trợ tái định cư, gây thiệt hại tổng số tiền trên 20 tỷ đồng.
Ngày 10 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh ra quyết định khởi tố bị can đối với Hồ Hoàn Kiếm và Trương Công Long về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Ngày 28 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh ra quyết định phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Hồ Hoàn Kiếm và Trương Công Long.
Nhận thấy MV There Is No One At All của Sơn Tùng MTP vừa ra mắt gây bức xúc bởi tinh thần tiêu cực, ảnh hưởng xấu đến giới trẻ.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông đã gửi yêu cầu cho phía Google.
Ngăn chặn MV này ngay lập tức, các nền tảng mạng khác không được đăng tải.
Cục Nghệ thuật biểu diễn đánh giá nội dung trên có dấu hiệu vi phạm quy định cấm sử dụng trang phục, từ ngữ, âm thanh, hình ảnh, động tác, phương tiện biểu đạt, hình thức biểu diễn.
Hành vi trái với thuần phong mỹ tục của dân tộc, tác động tiêu cực đến đạo đức, sức khỏe cộng đồng và tâm lý xã hội.
Vì vậy, Cục Nghệ thuật biểu diễn đề nghị Thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xử lý hành vi của các tổ chức cá nhân lưu hành bản ghi âm, ghi hình theo quy định.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông có biện pháp xử lý, ngăn chặn đối với các tổ chức cá nhân.
Đăng phát, lưu hành, phổ biến bản ghi âm, ghi hình trên môi trường mạng theo quy định của pháp luật.
Hôm nay, trước đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Thì tại các sân bay, bến xe, đường sắt.
Lượng khách đi đến các điểm du lịch và đi thăm người thân dồn về rất đông.
Tại Hà Nội, ngay từ đầu giờ chiều.
Nhiều tuyến đường đã ghi nhận tình trạng ùn tắc cục bộ.
Như là nút giao Ngọc Hồi, vành đai 3, cả bên dưới và trên cao.
Cá biệt cửa ngõ phía Nam thành phố Hà Nội.
Ở chiều vào thành phố ùn tắc vô cùng nghiêm trọng.
Kéo dài khoảng nhiều km.
Chiều nay 29 tháng 4, sau giờ làm việc cuối cùng.
Trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Người dân tại thành phố Hồ Chí Minh đã rời thành phố về quê nhà.
Ở các tỉnh miền Tây, miền Đông bằng xe máy.
Khiến cho các tuyến đường bị ùn ứ kéo dài.
Tại sân bay quốc tế Nội Bài, sân bay Tân Sơn Nhất.
Từ sáng nay, lượng khách tập trung đi khá đông.
Các chuyến bay chủ yếu đi đến các điểm du lịch Đà Nẵng, Phú Quốc, Nha Trang.